Tại dốc Diên Hồng thuộc thôn Phú Bình, xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ.
Ubnd tỉnh Quảng Nam đã tổ chức thông xe kỹ thuật giai đoạn 2 đường Võ Chí Công.
Dự án có tổng chiều dài từ thành phố Hội An đến sân bay Chu Lai là 69 km, tổng mức đầu tư hơn 5.000 tỷ đồng.
Trong đó giai đoạn 1 được hoàn thành và đưa vào khai thác từ năm 2000.
Giai đoạn 2 từ dốc Diên Hồng đến sân bay Chu Lai có tổng mức đầu tư là 1.479 tỷ đồng.
Đây được xem là quốc lộ 1 ven biển, kết nối ba địa phương Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Giảm tải áp lực giao thông lên quốc lộ 1A.
Và đây là dự án quan trọng góp phần thúc đẩy phát triển liên kết kinh tế vùng miền.